Lê Quý Cát, người vừa là nạn nhân cũng chính là nhân chứng của vụ án xảy ra vào mùa lũ năm 1980 tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thật trùng hợp, đây cũng là ngày giỗ của vợ ông, bà Đỗ Thị Lần, nạn nhân đã chết trong vụ án.
Chính là ngày mà 39 năm về trước đã xảy ra vụ thảm án đối với gia đình ông Cát.
Ông là người may mắn còn sống.

thì chú thiếm nó cũng nghe thế cũng tưởng vậy thôi

mà cỡ bốn h ba mươi hôm đó trời đó là trời nó tối rồi

Không thấy, mà tôi dưới tôi dựng lên thì tôi thấy nó, thì nó theo tôi. Nó.

giờ là ướt áp chắc chua nọng được

Huyện lên đó thì khoảng 3 số thôi.
giờ xe xuống tới đây rồi
Nhà ông Cát là nước băng qua hết, kể cả cái cầu phía trên nhà ông Cát như vậy là nó cũng đến mố mà, tức là.
Cái suối đó, nước lên tới chuẩn bị là phá cầu.
thôi bây giờ này bây giờ để ra xem gạo đó để thỏa thuận giá sau
chú dẫn tui ra xem gạo để thỏa thuận giá sau
Tốc nhưng mà anh em đã làm.
Là cái nắm thông tin sẽ xảy ra.

Tới tiếng la rồi này nọ. Trong những năm 1979 đến năm 1980, tình hình về an ninh trật tự trên địa bàn Nghĩa Bình nói chung và Nghĩa Bình, tức là Quảng Ngãi nói.

Có thể bị những phần tử phản động trong chế độ cũ thủ tiêu vì ông Cát vốn.
Là phó giám đốc ngân hàng tỉnh Nghĩa Bình.
nó ngồi tỉnh thoảng nó ra ngoài đường
Điểm đó. Hai là vụ án có thể liên quan.
nó dựng cái việc mua bán gạo
Không loại trừ khả năng đây là vụ án tự thủ tiêu do.
Chính ông Cát gây ra. 4. Được xác định đây là vụ.

đi lên một lần đầu tiên thì nó trở lại xuống
Nội bộ của họ cũng rất tốt, mà họ cũng rất thương yêu. Khi vụ việc xảy ra thì cái chị.

Không có vấn đề cả. Lãnh đạo các anh phó của các này cũng là rất tốt, ủng hộ mình trong các hoạt động điều tra.
Có nhiều vấn đề dư luận cho nên là đưa đến cái vấn đề nhận định về tính chất của vụ án hết sức phức.
thì vợ tôi thì buông gạo
Tỉnh, của huyện, cho nên là chúng ta đã lập dần ra. Thì qua như vậy là.
Chính trị thì phải nói rõ rằng sau khi ta xác minh ta loại được rồi. Thứ hai là.

sau giây phút ông lê quý cát
và người thanh niên tự xưng là công nhân nông trường hai mươi bốn tháng ba

vụ thảm án này đã được nhắc đến trong lịch sử công ngân tỉnh quảng ngãi với cái tên là
Rất là thật thà, rất là tốt. Cho nên là cái hình thành.
ở thời điểm cách đây ba mươi chín năm với điều kiện thời tiết mưa bão
Trúng từ cái gót mà lên xuyên lên cái bắp vế này nè.
thì quá trình điều tra vụ án càng trở nên vô cùng khó khăn phức tạp
chương trình hồ sơ vụ án sẽ đưa quý vị và các bạn lật dở lại những trang hồ sơ về vụ thảm án này

không chút mảy may nghi ngờ ông cát đi theo gã thanh niên theo hướng tây cầu gáo

tôi lên trước tôi lên tôi dùng tôi không thấy xe không thấy cụ hỏi tới cụ này chú

nó đi trước ổng đi sau

Có thể cung cấp những thông tin liên quan đến hung thủ. Cơ quan điều tra đã tiến hành bảo vệ ông cẩn thận tại bệnh viện. Ba viên đạn được nhả ra khỏi.
Súng thì trúng hai. Một viên đã phá nát hai ngón tay, một viên trúng chân của ông. Vết.

Cho nên mình phải hỏi nhiều lần, với lại phụ thuộc sức khỏe của anh Cát nữa. Sức khỏe của ông có đủ.

ngọc hết toàn kia toàn tới dưới này này
Cho nên ông tả cái nhân dạng con người cái chung thôi. Tiếng nói thì nói được, nhưng cái khuôn mặt này là cái cụ thể thì không nói được, quần áo nó thì nói được. Đấy, thì cái đó là cái khó cho mình. Nhưng dù sao chăng nữa bằng các.
thì tôi thấy nó bán warford bán hồng cúng
tôi nhả xuống nước thì tôi bơi
Được hắn. Đây là lần đầu tiên ông gặp hắn chứ không có mối.
sáu giờ tối tôi thấy nó
nhưng nó không thấy tôi nữa
bởi vì là nó chạy dùm xuống thì không thấy

Và cái địa bàn ở đó thì nó mới tiến hành được. Vì thế cho nên là sau khi mà cái hướng điều tra của cái cơ.
tiếng súng chát chúa vang lên khiến bà lần đang sốt ruột đợi chồng ở nhà hoảng hốt
Ban chuyên án xác định kẻ gây án có thể là người địa phương.
ta không có hệ thống để thuốc vale nhưng mình vẫn sẽ được giúp đỡ được
nhưng số phận của bà cũng bị tên sát nhân máu lạnh và tàn nhẫn

thế thì chúng ta sẽ không tôii con nữa
đó là truyền thí màness rồi
thời điểm đó vụ trọng án xảy ra huyện đức phổ của tỉnh quảng ngãi
Tất cả các lực lượng chức năng của ban chuyên án được chỉ.

trở thành đối tượng truy tìm số một
Hắn đã âm thầm lên kế hoạch để cướp tiền. Trong trận lụt vào đầu tháng 11, khi nhiều nhà dân đã di tản đi hết, hắn coi đây là một cơ hội thuận lợi để có thể thực hiện âm mưu của mình. Trong vai một công nhân của nông trường 24 tháng 3 đi bán gạo, vợ chồng ông Cát. hắn đã tiếp cận Cháu là công nhân của nông trường 24 tháng 3. Cháu công ty là muốn giải thể rồi.
Sau khi lấy được lòng tin của ông bà, hắn đưa ông Cát lên khu vực cầu gáo để xem gạo rồi nổ súng với mục đích sát hại ông.
Nhưng mà hắn không ngờ rằng ông Cát đã trốn thoát khỏi những viên đạn tử thần của hắn.
Không may cho bà Lần, khi nghe tiếng súng bà vội chạy đi tìm chồng.
Và đã bị kẻ sát nhân xuống tay.
Sau khi nã súng vào hai vợ chồng, hắn quay trở lại nhà ông bà.
Tìm mọi cách để phá khóa lấy tài sản nhưng không được.
nên buộc hắn trở lại nhà ông bà
Phải bất lực bỏ đi.
Hắn lang thang vào một ngôi chùa hoang để ngủ.
Sáng hôm sau vờ như không có chuyện gì xảy ra.
Hắn đi ăn bún ở cửa hàng đối diện chùa.
Và vào một số nhà người quen chơi.
Trong đó có nhà ông Hùng bà Lan.
Tại đây khẩu súng của hắn đã vô tình rơi ra.
Và sự vô ý này.

Tất nhiên điều này phải đến khi bị đưa về cơ quan điều tra hắn mới được biết.
Trong hành trình lang thang, ngoài việc bí mật liên lạc với gia đình.
Người mà hắn tin cậy nhất để tìm đến chính là Nguyễn Thị Cường.
Cô người yêu ở Mộ Đức.
Hắn đã tìm gặp Cường để nhờ giúp.
Nơi trú ẩn tạm thời.
Trong thời gian bị cơ quan điều tra truy đuổi.
Nguyễn Thị Cường đã không nề hà.
Đưa hắn về nhà.
Và cũng tại đây kẻ sát nhân đã bị bắt.

Hắn đã khai là mượn của một người bạn tên Châu ở Quy Nhơn.
Tiến hành như vậy làm việc Châu bắt thằng Châu luôn.
Thì như vậy là cho nó vào một cái.
Cái khẩu súng này là của ông cậu.
Ông cậu ở cái trường.
Bổ túc của quân khu Nam.
Ở cầu Bà Di.
Cho nên một cánh quân phải ra ngoài Đà Nẵng.
Một tổ ra Đà Nẵng.
Làm việc với quân khu 5.
Phương Nam sang làm việc với anh Quốc này.

Và mới trả đây.
Nhưng bữa nay mất rồi.
Mới hỏi vì sao mất.
Thì anh nói rằng là hôm đó thì như vậy là.
Nhà trường cử đi.
Tỉnh đội Nghĩa Bình cử đi là.
Hội thao ở ngoài Đà Nẵng.
Hôm xem phim anh để trên cái gác.
Trên cái lái xe mất mắt.
Mở cuộc điều tra thì như vậy là đúng là.
Đồng chí ở Nghệ An.
Cũng đến hội thi đó.
Và ở cùng phòng của anh Quát này.
Thì như vậy.
Thấy khẩu súng này đẹp quá.
Cho nên là tối đó đi xem phim.
Thì anh này nấn lại lấy trộm.
Sau khi điều tra thì đúng là.
Cái đồng chí ở Nghệ An thú tội.
Như vậy là cuối cùng như vậy là thu hồi được khẩu súng.
Thì đem súng về.
Thì như vậy là hoàn tất hồ sơ rồi.
Nó nhận toàn bộ.
Trần Huệ đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Phổ.
Xét xử lưu động.
Và tuyên án với bản án cao nhất.
Nhưng những ngày trong trại giam.
Hắn không ăn năn sám hối cho những tội lỗi.
Mà mình gây ra.
Mà lại âm thầm chuẩn bị cho một kế hoạch khác.
Kế hoạch đào tẩu khỏi trại giam.
Với sự ma mánh của bản thân.
Lợi dụng sơ hở của các cán bộ.
Hắn đã tẩu thoát khỏi trại giam.
Vậy là toàn bộ quá trình truy bắt Huệ.
Đã bị hắn xóa trắng.
Buộc lực lượng công an quay trở về.
Cột mốc truy đuổi ban đầu.
Với khoảng thời gian rất ngắn.
Từ lúc hắn trốn thoát.
Ban chuyên án nhận định hắn chưa thể đi xa.
Quả đúng như vậy.
Hắn vẫn giữ ý định vượt biên.
Nhưng để có tiền.
Huệ phải tìm cách lần mò về nhà.
Để nhờ sự giúp đỡ của gia đình.
Đặc biệt là từ mẹ.
cuộc chiến đấu
bạn tui hầu đó nên làm cũng có cái kinh nghiệm thế này
Khi án nó xảy ra rồi chuyển hồ sơ lưu.
Chuyển hồ sơ cho viện kiểm sát rồi.
Trong hồ sơ lưu của mình.
Mình có rất nhiều thông tin.
Vì cái thứ nhất là vì.
Nhà của nó như thế nào, quan hệ của nó tới đâu, đấy, quan hệ tới đâu, tất cả các quan hệ của nó đều đưa hết vào trong hồ sơ vụ án.
Tại vì lúc nào cũng nghĩ ra chuyện nó sẽ trốn, mà đúng thật thằng này nó sẽ trốn.
Cho nên khi nó đã trốn rồi thì mình dỡ cái hồ sơ đó ra thì y hết thôi.
Nhà nó như thế nào, quan hệ nó tới đâu, cho nên bố trí lực lượng cũng không có gì khó khăn lắm.
Các biện pháp nghiệp vụ lập tức được triển khai.
Trong quá trình phá án, ban chuyên án không thể tách rời sự giúp đỡ của những quần chúng nhân dân tốt.
Những quần chúng này được xem như tai mắt của lực lượng công an.
Họ sẽ cung cấp nhiều thông tin mà trên cơ sở đó ta có thể tổng hợp, sang lọc, lần ra những di biến động của đối tượng.
Thậm chí có những quần chúng sẵn sàng chấp nhận đối diện với nguy hiểm để tham gia vào quá trình trấn áp tội phạm.
Trong giai đoạn truy bắt Trần Huệ lần 2 đã có những quần chúng như vậy.
Trong một lần vô tình đi qua nhà Trần Huệ, một người phụ nữ làm nghề buôn cám đã thấy hắn.

Chị cảm thấy rất kinh ngạc.
Vì sao một tên tội phạm đã gây vụ án rúng động trong vùng, đã bị tuyên án tử hình mà nay lại xuất hiện ở nhà?
Thông tin này ngay lập tức được chuyển đến cơ quan công an.
Sao mày biết tao về? Ủa? Tôi được mua.

Ra. Ban chuyên án.
Không cho phép để đối tượng chạy thoát.
Một lần nữa. Chỉ có duy nhất.
Một lựa chọn là phải.
Bắt bằng được đối tượng Trần Huệ.
Những cán bộ tinh nhuệ nhất được cử ra.
Để bao vây toàn bộ khu nhà của đối tượng.
Trần Huệ khi đó.
Đang trốn trong nhà.
Hắn thực sự bất ngờ trước sự ập vào.
Của lực lượng công an.
Do đã bị khống chế hoàn toàn và căn nhà.
Đã bị vây kín nên đối tượng không thể.
Có đường thoát thân.
Cuộc truy bắt lần hai đã vĩnh viễn khép lại.
Hành trình truy bắt Trần Huệ.
Tên tội phạm đã gây ra một vụ đại án.
Trong tỉnh Quảng Ngãi.
Hắn có thể có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Nếu giữ cho mình bản tính lương thiện.
Thế nhưng con quỷ dữ.
Trong hắn đã trỗi dậy và nhấn.
Chìm hắn trong một vòng xoáy tội ác.
Không thể nào tha thứ.
Từ đây, hắn đã thực sự phải trả giá.
Cho cái tội ác của mình.
Bằng hình phạt cao nhất của pháp luật.
Sau hơn 1/4 thế kỷ.
Căn cứ cách mạng Phổ Ninh năm xưa.
Đã thay ra đổi thịt.
Những nóc nhà ba gian trải dọc.
Theo bờ ruộng thẳng tắp.
Gia đình ông Lê Quý Cát.
Đã chuyển sang một ngôi nhà mới.
Được xây dựng bên cạnh ngôi nhà cũ.
Năm tháng đã đi qua.
Nhưng những vết thương trên cơ thể.
Cũng như những ký ức kinh hoàng.
Của vụ án đối với gia đình ông.
Dường như vẫn còn đó.
Nhắc về người vợ xấu số.
Đã ra đi vào đúng ngày này.
Của 39 năm về trước.
Ông và những người thân của mình.
Vẫn vô cùng xúc động.
Có lẽ người vợ của ông.
Đã có thể yên lòng nơi chín suối.
Bởi kẻ gây ra tội ác.
Cũng đã bị trả giá trước pháp luật.
Nhiều thập kỷ đã trôi qua.
Tủ hồ sơ của công an tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày một dày thêm.
Với hàng trăm vụ án.
nhưng câu chuyện về đại án canh thân
đã không được tìm ra

Dấu mốc không thể phai mờ.
Những cán bộ điều tra.
Đã tham gia chuyên án năm nào.
Trải qua nhiều công tác.
Họ đã trưởng thành ở nhiều nhiệm vụ.
Vai trò khác nhau.
Nhưng đại án năm Canh Thân.
Vẫn là một phần ký ức đặc biệt.
Một vụ án mà họ khắc sâu.
Đến từng chi tiết nhỏ nhất.
Nhiệt huyết và cái tâm.
Đối với công tác điều tra.
Niềm khát vọng về một cuộc sống bình yên.
Cho nhân dân chính là nguồn sức mạnh.
Đã nuôi dưỡng suốt quá trình công tác của họ.
Vượt qua mọi khó khăn đến nay.
Phần lớn trong số họ đã nghỉ chế độ.
Có người đã trở thành thiên cổ.
Nhưng trong câu chuyện.
Vẫn luôn được nhắc đến với tất cả sự kính trọng.
Và nể phục đó.
Là đồng chí Châu.
Trưởng công an huyện Đức Phổ thời bấy giờ.
Đồng chí Võ Minh Châu.
Trưởng công an huyện.
Đồng chí có một cái tuyệt vời.
Ông đi đâu mà kiểu.
Thậm chí ông điên vụ.
Ông đi đâu kể.
Ông nghe những thông tin gì?
Có đối tượng nghi vấn.
Là ông địa điểm đâu.
Và em về là.
Anh viết một cái chữ.
Viết cái thông tin đó.
Bạn biết có tờ giấy bao nhiêu thôi, bạn.
Cứ tới lật mà tới lật.
Đó có 92 thôi. Tôi mới.
Dán vô trong cái tờ giấy.
Cũng tờ giấy rơm.
Hồi đó tỷ.
Cỡ bàn giấy A4 bây giờ.
Đóng vô cái hồ sơ.
Của cái địa bàn đó.
Đặc biệt là cái vụ này.
Là trong số.
Cái đối tượng mình.
Lên nghi vấn.
Thì có cái đối tượng.
Hồi đồng chí Châu là.
Có viết thế này.
Nhưng khi xảy ra vụ.
Trong này.
Tôi viết cho đồng chí.
Những đối tượng.
nó bao giờ đồng chí không giữ
Ông dỡ hồ sơ ra.
Có là chú.
Đi soi mói thằng này.
Thì hồi đó đi nhiều đứa.
Nhưng trong nó có đứa này.
Có những đứa này là rất tốt.
Không có cái băng này.
Chứ còn cái đứa này.
Thì không có.
Vì hồi đó.
Cái đối tượng này.
Nó đi học.
Trường cơ điển.
Trong Quy Nhơn.
Nhưng cái băng này là có.
Nhờ có cái huy động.
Tổng hợp như thế.
Cho nên là.
Chúng chỉ đạo.
Đồng chí Châu.
Trưởng công an huyện.
Là cũng chỉ đạo.
Sử dụng tất cả.
Các lực lượng của mình.
Để mà đi vào hướng này.
Phải nói rõ rằng.
Trong những cái giai đoạn đó.
Thì cái khoa học.
Kỹ thuật chưa phát triển.
Những cái máy móc.
Điều kiện.
Để rồi hỗ trợ.
Cho công tác điều tra.
Hết sức hạn chế.
Vì vậy mà.
Chỉ có dùng bằng.
Như vậy kinh nghiệm.
Rồi như vậy là.
Dùng như vậy.
Các biện pháp.
Mà qua trường lớp.
Ta vận dụng.
Trong thực tiễn thôi.
Mà các ngươi.
Người lãnh đạo.
Phải biết vận dụng.
Để nắm bắt.
Cho được đối tượng.
Phải thông qua thực tiễn.
Chính vì được tôi luyện.
Giữa một môi trường kỷ luật nghiêm khắc.
Với một thủ trưởng.
Dày dặn kinh nghiệm.
Và lứa cán bộ.
Như các đồng chí.
Trần Hoàng Triệu.
Đặng Văn Phúc.
Dương Hiển tin.
Đã thực sự trở thành.
Những điều tra viên.
Được nhiều thế hệ.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Sau này yêu mến.
Và tin tưởng.
Trong quá trình.
Thực hiện loạt chương trình.
Sơ vụ.
Đại án Canh Thân.
Chúng tôi đã tìm gặp được.
Hầu hết những cán bộ.
Của chuyên án.
Trần Hoàng Triệu.
Một trong những cán bộ.
Đã trải lòng rằng.
Có những trang hồ sơ.
Khi gấp lại rồi.
Sẽ dần rơi vào quên lãng.
Nhưng cũng có những trang.
Dẫu có đốt ngàn lần.
Thì vẫn mãi in.
Trong tâm khảm.
Các điều tra viên.
Đó cũng xin được lấy.
Làm lời kết.
Của chương trình kỳ này.
Với tất cả.
Tấm lòng trân trọng.
của những người
Thực hiện chương trình.
Dành cho họ.
Thế hệ điều tra viên.
Của những năm 80.
Luôn lấy nhiệt huyết.
Lòng yêu nghề.
Và với sự công bằng.
Trách nhiệm với nhân dân.
Làm kim chỉ nam.
Trong công tác.
Suốt cuộc đời.
Đến đây thì.
Thời lượng của chương trình.
Xin được chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.